Một câu hỏi tiếp theo Tú muốn hỏi Phó Giáo sư Ngọc ạ.
Trong các bệnh về gan thì gan nhiễm mỡ là một căn bệnh khá phổ biến.
Và chúng ta cũng đã rất quen thuộc với cái cụm từ này rồi.
Vậy thì nếu như mà gan nhiễm mỡ ở cái tình trạng kéo dài như vậy.
Nó có dẫn đến xơ gan hay là ung thư gan hay không ạ?
Đúng như MC vừa nói.
Thì cái danh từ mà gan nhiễm mỡ ấy, thì nó cũng rất là phổ biến.
Tuy nhiên là ở người Việt Nam ấy nó cũng không phải là có từ rất lâu.
Tôi nhớ năm 1994, tức là cái đây hai mươi mấy năm rồi nhỉ, tôi sang Pháp.
Thì tôi thấy người ta chú ý cái gan nhiễm mỡ rất là nhiều.
Tôi vẫn nhớ mỗi lần tôi đi khám cùng với giáo sư bên người Pháp ấy, ở ngay Paris ấy.
Tức là cứ mỗi lần mà bệnh nhân họ tăng lên khoảng 2-3 lạng ấy.
Là người ta cứ rầu rĩ và người ta kêu với bác sĩ.
Nhưng mà nhà mình thì cứ càng tăng cân càng tốt.
Đúng không? Tôi thấy coi như là nó không có quan tâm cái gì cả.
Nhưng mà tôi thì vẫn còn nhớ cái hồi đấy là người ta cứ tăng lên hai ba lạng.
Là người ta bắt đầu người ta kêu bác sĩ rồi.
Thế thì về cái gan nhiễm mỡ thì chúng ta biết rằng là trong mỡ.
Ở trong gan thì có một cái lượng mỡ nhất định, nó khoảng dưới 10% cái trọng lượng của gan.
Nếu vượt qua cái đoạn đấy thì nó gọi là gan nhiễm mỡ.
Thì có thể là vượt qua 10% rồi 20% và 30%.
Thế là gan độ 3, độ 4, đấy cái điều đó như thế.
Thì nếu mà bệnh nhân bị gan nhiễm mỡ thì người ta sẽ cảm thấy rất là đau tức vùng hạ sườn phải.
Thế nhiều người bệnh nhân là coi như một là tăng cân.
Thứ hai là thậm chí bệnh nhân có bị tiểu đường.
Thế là cái tổn thương gan nhiễm mỡ nó rất là hay xảy ra.
Thì trong cái rất là nhiều cái trường hợp bệnh nhân đến khám với chúng tôi.
Thì thứ nhất là khi mà chúng ta chưa có cái máy đo độ gan nhiễm mỡ ấy,
Nó gọi là FibroScan ấy, thì thường chúng ta chỉ có nhìn qua siêu âm gan ấy.
Thì thấy rằng là cái gan nó trắng, màu nó trắng hơn so với bình thường.
Thì có thể là mỡ máu cũng tăng cao.
Nhưng có trường hợp là mỡ máu không tăng cao.
Thì chúng ta cũng thấy thì gọi là gan nhiễm mỡ.
Và gan nhiễm mỡ thì bệnh nhân cũng như tôi nói đấy.
Bệnh nhân rất là đau tức hạ sườn phải.
Và chúng ta khi xét nghiệm men gan thì men gan nó cũng sẽ tăng.
Cho nên là khi điều trị gan nhiễm mỡ thì chúng ta phải rất là chú ý.
Tôi vẫn nói là điều trị viêm gan virus B thì nó cũng khó.
Nhưng mà nó chỉ cần bệnh nhân uống thuốc đều và một số cái tuân thủ thôi.
Nhưng gan nhiễm mỡ bao giờ tôi cũng phải dặn bệnh nhân có ba cái mà.
Như kiềng ba chân khi chúng ta điều trị.
Cái thứ nhất là chế độ ăn.
Chế độ ăn thế nào mà giảm các cái calo hoặc là giảm cái chất béo đi.
Như chị Mai nói đấy thì nó sẽ tốt.
Thứ hai nữa là chúng ta phải ăn nhiều rau.
Cho cái tăng cường cái trao đổi.
Và cái thứ hai nữa là chúng ta cần phải tập thể dục.
Đi tập thể dục bằng cái phương pháp nào thì đấy tùy theo từng cá nhân.
Chúng ta có thể đi bộ hoặc tập gym tùy theo điều kiện.
Và cái thứ ba nữa là chúng ta phải dùng thuốc để cho giảm cái độ gan nhiễm mỡ.
Thì ba cái đấy thì nó giúp cho cái gan nhiễm mỡ nó sẽ dần dần nó tốt lên.
Nhưng chúng ta biết rằng là nói thì rất là dễ.
Nhưng thực hiện được rất là khó.
Bởi vì hơn ai hết là chúng ta biết rằng hiện nay cái chế độ ăn của chúng ta.

Thức ăn thì rất là nhiều mà toàn là thức ăn ngon.
Nào là tôm cua cá này rồi là.
Rồi những cái triệu đồ chất căng thẳng nó rất là nhiều.
Mà cuối cùng là chúng ta ăn và cuối cùng là tạo thành của gan nhiễm mỡ nó ngày càng tăng lên.
Nếu chúng ta không biết giữ gìn cái ăn uống những cái chất mà có tốt.
Chúng ta thấy rằng cái gan nhiễm mỡ nó rất là khó điều trị.
Và khi mà gan nhiễm mỡ nó đã gan và nó cứ để cho gan nhiễm mỡ kéo dài.
Tức là lúc nào chúng ta đo độ xơ gan.
Hoặc là gan nhiễm mỡ nó vẫn S2, S3 thậm chí tăng nữa.
Thì chúng ta thấy là dần dần vẫn có thể giảm đến xơ gan.
Do gan nhiễm mỡ và vẫn có nguy cơ ung thư gan.
Nhiều người cứ nghĩ rằng gan nhiễm mỡ là không bao giờ ung thư gan.
Nhưng là ở các nước, đặc biệt là các nước tiên tiến ấy.
Thì người ta bị bệnh gan nhiễm mỡ từ rất lâu rồi.
Và một trong những cái nguy cơ mà ung thư gan và thay gan đó.
Do gan nhiễm mỡ cũng chiếm một vị trí là khá là quan trọng.
Thì hiện nay ở nước ta thì cái xu hướng gan nhiễm mỡ cũng đang có chiều hướng tăng lên.
Thì chúng ta phải cần chú ý là trong các chế độ ăn uống tập thể dục.
Làm sao để chúng ta uống thuốc thế nào để cho giảm cái tỷ lệ gan nhiễm mỡ.
Thì cũng sẽ có giảm cái mức độ xơ gan và ung thư gan do gan nhiễm mỡ. Dạ vâng.
Đây là một vấn đề đáng báo động đó thưa tất cả quý vị.
Tú vẫn thường thường trong cuộc sống ngày đi làm.
Vẫn cứ hay đều rất hay nghe những cái cụm từ từ những người xung quanh mình.
Mới đi khám sức khỏe bị gan nhiễm mỡ rồi.
Rất rõ ràng là chúng ta cũng cần phải quan tâm nhiều hơn.
Từ bất cứ một cái bộ phận nào cơ thể.